Ngày 6 tháng 2, Sở Y tế tỉnh Bình Định cho biết tất cả 4 trường hợp bị sốt điều trị cách ly ở Bình Định.
Đều có kết quả xét nghiệm mẫu bệnh phẩm âm tính với virus corona.
Như vậy là hiện tỉnh Bình Định chưa ghi nhận có ca nhiễm virus corona nào.
Ubnd tỉnh Bình Định yêu cầu đối với các trường hợp nhập cảnh, kể cả người nước ngoài nhập cảnh đến.
Hoặc đi qua 31 trên 31 tỉnh thành phố của Trung Quốc phải cách ly 14 ngày.
Các trường hợp nghi nhiễm virus corona phải lập tức cách ly tuyệt đối tại các cơ sở y tế.
Bình Định cũng đã sẵn sàng tiếp nhận công dân Việt Nam từ Trung Quốc về nước và cách ly trong các cơ sở quân đội.